Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cao Bằng.
Mới đây, bệnh viện đã cấp cứu cho bệnh nhi 7 tuổi và ông nội trú tại thành phố Cao Bằng cùng bị ngộ độc nấm.
Theo gia đình, bữa tối có canh nấm được hái từ vườn nhà, không rõ thuộc loài nào.
Sau ăn 2 giờ, bệnh nhi và ông nội cũng có biểu hiện nôn nhiều lần kèm theo đau bụng, mệt lả.
Nên gia đình lập tức đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Các bác sĩ nghi ngờ bệnh nhân bị ngộ độc nấm nên đã tiến hành cấp cứu theo phác đồ giải độc của Bộ Y tế.
Hiện tình trạng sức khỏe của hai bệnh nhân này đã ổn định.
Các bác sĩ cho biết nấm là một loại thực phẩm dinh dưỡng bồi bổ sức khỏe.
Tuy nhiên, không phải loại nấm nào cũng sử dụng làm thực phẩm được.
Những loại nấm chúng ta thường sử dụng trong các bữa ăn hàng ngày có thể kể đến như là nấm rơm, nấm hương, nấm kim châm, nấm sò, nấm mèo.
Theo thống kê, trong khoảng 10.000 loài nấm trên toàn thế giới, hiện nay ước tính có khoảng 50 đến 100 loài gây độc.
Nước ta có khí hậu nhiệt đới nóng ẩm nên thuận tiện cho các loài nấm phát triển, đặc biệt là vào mùa xuân và mùa hè.
Các loại nấm độc phần lớn được xác định theo kinh nghiệm, mặc dù có một số sách hướng dẫn hoặc đơn giản xác định bằng cách cho súc vật ăn.
Tuy nhiên, thực tế thì trong phần lớn các trường hợp, việc xác định nấm và độc tố là rất khó.
Độc tố nằm trong toàn bộ cây nấm, mũ, phiến, vòng, cuống, bao gốc nấm.
Độc tố có thể thay đổi theo mùa, trong quá trình sinh trưởng của nấm, trong môi trường đất đai, khí hậu và thường gây hậu quả nghiêm trọng tới sức khỏe, rất phức tạp và khó tiên lượng.

Không được cho bệnh nhân uống các loại thuốc có rượu vì rượu sẽ làm chất độc của nấm ngấm rất nhanh vào máu, làm tăng hiệu lực của độc tố trong cơ thể.
Để phòng ngừa ngộ độc nấm, người dân cần tuyệt đối không ăn nấm lạ, nấm không rõ nguồn gốc, xuất xứ, chỉ được sử dụng nấm khi biết chắc chắn nấm đó không chứa chất độc hại.
Không ăn thử hoặc cho động vật ăn thử vì có loại nấm xuất hiện ngộ độc rất muộn, 20 đến 24 giờ, vì khi thử không biết được loại nấm độc hay không nên rất nguy hiểm, có thể chết người nếu thử phải nấm độc.
Không hái nấm non để ăn vì chưa thấy hết đặc điểm cấu tạo của nấm nên không xác định rõ loại nấm, không ăn nấm quá già.
Khi bị ngộ độc nấm, cần phải đưa tất cả những người bị ngộ độc và cả người cùng ăn nấm dù chưa có biểu hiện triệu chứng đến các cơ sở y tế gần nhất để được cứu chữa và theo dõi.
Nấm tươi mới hái nên sơ chế và sử dụng ngay, vừa đảm bảo an toàn vừa giúp các chất dinh dưỡng trong nấm không bị mất đi.
Nếu để nấm lâu ngày, không bảo quản cẩn thận, nấm bị ôi và nát cũng có.